Theo thông tin truyền hình nhân dân đã đưa, một đoạn của tuyến đê bao Quảng Điền bị vỡ vào sáng ngày 13 tháng 8.
Sự cố này đe dọa nghiêm trọng đến hàng nghìn hecta lúa đang trổ đồng của bà con nông dân nơi đây.
Sau nhiều ngày đêm, người dân và cán bộ chiến sĩ xã Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Phải chống chọi với lũ để bảo vệ cho hơn 2.000 hecta lúa của bà con nông dân nơi đây.
Nhưng trước sức nước giữ, hơn 300 hectare lúa đã bị nhấn chìm ngay.
Đối với hơn 1.000 hecta lúa đang bị úng, nếu trong vài ngày tới không hút được nước ra khỏi đồng ruộng.
Thì coi như cũng hư hỏng hết.
Không chỉ người dân xã Quảng Điền mà kinh tế toàn huyện Krông Anna chủ yếu dựa vào cây lúa.
Sự cố gây thiệt hại lớn này cũng đã ảnh hưởng đến lộ trình phát triển của toàn huyện.
Về vấn đề huy động xây dựng nông thôn mới và tiếp tục tinh thần của huyện là đưa cái xã nông thôn mới này tiến vào giai đoạn 2.
Nhưng mà qua một cái này thì coi như là gặp rất nhiều khó khăn cho huyện.
Cho nên là huyện tiếp tục huy động nhân dân và toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc để mà khắc phục những hạn chế.
Và cố gắng để động viên nhân dân là cố gắng là sản xuất và với tinh thần là tự mình cứu mình.
Sau đó mới là xây nhà cấp trên.
Tỉnh Đắk Lắk vừa trải qua cơn lũ lụt bất thường trong nhiều năm trở lại đây.
Mưa lớn nhiều ngày đã khiến mực nước sông Krông Ana dâng lên cao từ ngày 10 tháng 8.
Và phá vỡ một đoạn.
Đê 3 ngày sau đó, lúc này bà con tại đây rất cần nhiều chính sách hỗ trợ từ các ban ngành của tỉnh.